Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 7 tháng 11, Việt Nam có thêm một ca mắc COVID-19 mới.
Đây là ca nhập cảnh được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Bắc Ninh.
Trong 1.213 ca mắc, tính đến 6 giờ ngày 7 tháng 11, đã có số ca điều trị khỏi là 1.070 ca, số ca còn đang điều trị là 108 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.064 người.